Trước đó, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã có chỉ đạo xử lý về tình hình vi phạm sử dụng đất rừng Sóc Sơn trước ngày 15 tháng 2 năm 2000.
Tuy nhiên, do phạm vi thanh tra rộng, khối lượng công việc lớn nên Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị được lùi thời gian báo cáo kết quả xử lý trước ngày 15 tháng 3 để đảm bảo kết luận thanh tra được chính xác, khách quan, đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay, thành phố Hà Nội đã có 5 quận.
Huyện xảy ra dịch tả lợn châu Phi với số lợn tiêu hủy là 172 con.
Theo ông Nguyễn Ngọc Sơn, Chi cục trưởng Chi cục Thú y Hà Nội cho biết, Hà Nội là một trong những địa phương có tổng đàn lợn vật nuôi lớn nhất cả nước, trong đó đàn lợn có gần 2 triệu con.
Tính đến ngày mười tháng 3, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra ở 9 hộ, 5 xã phường, 5 quận huyện của Hà Nội là quận Long Biên, quận Hoàng Mai, huyện Đông Anh, huyện Gia Lâm, huyện Sóc Sơn.
Tổng số lợn đã tiêu hủy là 172 con.
Ngay sau khi phát hiện các ổ dịch, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội đã phối hợp với các quận, huyện tiêu độc khử trùng khu vực có dịch, đồng thời lập các chốt chặn kiểm dịch nhằm giám sát việc vận chuyển gia súc, gia cầm ra vào địa bàn, không để bệnh dịch lây lan.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Nội đang đề xuất thành phố Hà Nội hỗ trợ đàn lợn mắc bệnh dịch theo mức giá bằng 80% giá thị trường đối với lợn con và lợn thương phẩm, từ 1,8 đến 2 lần đối với lợn nái và mức hỗ trợ thấp nhất là 38.000 đồng một kg.
Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội vừa thông báo, kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông công lập năm học 2019-2020 sẽ thi 4 môn gồm toán, ngữ văn, ngoại ngữ và lịch sử.
Kỳ thi được tổ chức từ ngày 2 đến ngày 3 tháng 6 tới.
Các bài thi môn toán, ngữ văn thi theo hình thức tự luận với thời gian 120 phút một môn.
Bài thi môn ngoại ngữ kết hợp cả hai hình thức tự luận và trắc nghiệm khách quan. Thời gian làm bài là 60 phút.
Riêng bài thi lịch sử thi theo hình thức trách nhiệm khách quan với thời gian làm bài 60 phút.
Đề thi tuyển sinh vào lớp 10 tại Hà Nội năm học 2019-2020 bám sát chuẩn kiến thức kỹ năng của chương trình trung học cơ sở, chủ yếu nằm trong chương trình lớp 9.
Đây là năm đầu tiên Hà Nội thực hiện đổi mới phương thức thi tuyển sinh vào lớp 10 với số lượng môn thi gấp đôi các năm trước, kết hợp cả hình thức tự luận và trắc nghiệm.
Theo lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội, việc đổi mới này nhằm tránh tình trạng học sinh học tủ, học lệch.
Từ nhiều phương án được trưng cầu ý kiến rộng rãi, việc thi 4 môn độc lập là phương án được nhiều ý kiến đồng thuận.
Thưa quý vị và các bạn, đào tạo nghề cho lao động nông thôn là một trong những chiến lược quan trọng góp phần giảm nghèo và an sinh xã hội.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội, với tốc độ đô thị hóa nhanh, diện tích thu hồi đất nông nghiệp của người lao động nông thôn ngày càng nhiều để phục vụ cho dự án phát triển đô thị của thành phố.
Vì thế, công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn, đặc biệt là nông dân càng trở nên quan trọng.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau của chúng tôi.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành kế hoạch số 47 KHUBNG về đào tạo nghề cho lao động nông thôn theo quyết định số 1956 QĐ-TTg trên địa bàn thành phố Hà Nội năm 2000.
Theo kế hoạch, mục tiêu đào tạo nghề cho 15.615 lao động nông thôn, trong đó nghề nông nghiệp là 9.060 người, nghề phi nông nghiệp là 6.555 người.
theo quyết định số một nghìn chín trăm năm mươi sáu qdttg
956 QĐ-TTg thì lao động nông thôn tham gia học nghề được hỗ trợ chi phí đào tạo trình độ sơ cấp và đào tạo dưới 3 tháng.
Mức hỗ trợ cụ thể theo từng nghề, thời gian học nghề thực tế được thực hiện theo quy định tại quyết định số 7499 QĐ UBND ngày 27 tháng 10 năm 2017 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Nhưng tối đa không quá mức đối tượng được hưởng theo quy định tại quyết định số 1956 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ.
Đối tượng được hỗ trợ: lao động thuộc diện được hưởng chính sách ưu đãi người có công với cách mạng, người khuyết tật, người dân tộc thiểu số, người thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo, người thuộc hộ bị thu hồi đất nông nghiệp, đất kinh doanh, lao động nữ bị mất việc làm tham gia học nghề theo quyết định 1955.
Danh mục nghề đào tạo cho lao động nông thôn theo quyết định 1956 trên địa bàn thành phố gồm 33 nghề, trong đó có 17 nghề phi nông nghiệp và 16 nghề nông nghiệp.
Chủ động, chủ trì.
Trong cái việc là tuyên truyền, giới thiệu quyết định 1956, vận động hội viên nông dân và nông dân tham gia các cái lớp học nghề theo cái tinh thần của quyết định 1956.
Và để như thế thì làm sao để cái số hội viên nông dân đăng ký và được học nghề để nâng cao trình độ, đó chính là góp phần vào cái thực hiện cái mục tiêu của quyết định 1956 là nâng cao trình độ đào tạo.
Nghề cho lao động nông thôn.
Xã Vạn Phúc, quận Hà Đông trong những năm vừa qua là một vùng bãi thuộc ven sông Hồng với dân số hơn 4.000 người.
Xã đã thực hiện tổ chức đào tạo nghề ngắn hạn và cử người đi đào tạo ở các trường dạy nghề trong thành phố.
Hiện xã đã mở được trên 10 lớp dạy nghề cho bà con nhân dân.
Đặc biệt là xã ngoài đê sông Hồng, Vạn Phúc đã chủ động thay đổi cơ cấu cây trồng, trồng cây ăn quả và hoa cây cảnh, tập trung đào tạo cho nhân dân.
Đặc biệt là bà con nông dân trồng cây ăn quả.
Cây cảnh. Tôi đã được học lớp nghề đào tạo về trồng cây có ăn quả có múi này. Tôi thấy cái lớp đào tạo này ra là tôi thấy phù hợp với cả cái nghề, tạo cho người bà con này để hiểu biết thêm để trồng cây cho nó đạt hiệu quả cao. Ở Vạn Phúc chúng tôi thì nó là.
Công tác ngoài việc đào tạo nghề cho nông dân tập trung vào phát triển hoa cây cảnh.
Xong thì chúng tôi cũng muốn là trong thời gian tới thì cái quyết định 165 của Chính phủ.
Thì cần đào tạo cho công nhân có kỹ thuật cao để áp dụng với công nghệ 4.0.
Để làm sao những lao động của xã chúng tôi nói riêng và bà con nhân dân.
Của các trong huyện cũng như toàn thể đất nước là có áp dụng được tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Để phù hợp với điều kiện 4.0 của Đảng và Nhà nước đã phát động.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội thì chúng ta đều biết là Hà Nội thì với một cái tốc độ đô thị hóa là cũng nhanh.
Diện tích thu hồi đất nông nghiệp của người lao động nông thôn ngày càng nhiều.
Để phục vụ cho cái dự án phát triển đô thị của thành phố.

Vì thế mà cái công tác đào tạo nghề cho lao động nông thôn và đặc biệt là nông dân.
Thì lại càng trở nên quan trọng hơn bao giờ hết.
Thế và Hội Nông dân thành phố thì với một cái chức năng nhiệm vụ như thế.
Và với một cái nhận thức về cái vai trò trách nhiệm của mình là như thế.
Thì trong nhiều năm vừa qua thì các cấp hội nông dân của thành phố cũng đã làm rất tích cực.
Rất tập trung trong công tác tuyên truyền, vận động hội viên nông dân và nông dân.
Con em nông dân tham gia học nghề.
Đến nay, anh Sơn cũng như nhiều hộ dân ở Vạn Phúc.
Cơ bản đã biết phát huy, áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Được qua các lớp đào tạo nghề vào sản xuất vùng cây ăn quả tập trung.
Những cây trồng như cam cảnh, quất cảnh đem lại hiệu quả kinh tế cao hơn.
So với trồng ngô, đậu, lúa, vượt từ 4 đến 6 lần so với khi nông dân chưa được đào tạo nghề.
Và chưa chuyển đổi vùng cây ăn quả tập trung.
Bên cạnh đào tạo nghề nông nghiệp, Vạn Phúc cũng chú trọng những nghề phi nông nghiệp.
Hướng vào những nghề truyền thống của địa phương. Quê tôi thì cái nghề này nó có từ ngày xưa, thế nhưng mà vẫn rất là chú trọng đào tạo nghề truyền thống cho các cái thế hệ trẻ, các cái bạn mới lớn lên. Chủ yếu các bạn đi làm các doanh nghiệp rồi các cơ quan nhà nước, nhưng mà ngoài thời gian những ngày nghỉ rồi là những cái thời gian nghỉ ra.
Thì làm thêm để coi như tăng thu nhập để cải thiện cuộc sống gia đình. Hàng năm, Phòng Thương binh Xã hội rất quan tâm đến công tác đào tạo nghề cho thế hệ trẻ.
Các hội ngành đoàn thể, hội phụ nữ năm nào cũng mở lớp đào tạo nghề truyền thống.
Nhưng vẫn tham gia được nghề mây che đan.
Tuy rằng thu nhập không cao nhưng cũng góp phần đáng kể vào công việc phát triển kinh tế địa phương.
Và cải thiện kinh tế gia đình.
Với nghề nông nghiệp và nghề phi nông nghiệp.
Các nghề nông nghiệp thì trong quá trình triển khai thì cũng gặp được rất là nhiều thuận lợi.
Thế còn tuy nhiên đối với cái phi nông nghiệp thì cũng có một số các cái khó khăn trong cái quá trình.
Mà sau khi đào tạo nghề thì cái việc tiếp cận được với các doanh nghiệp.
Thì họ cũng đòi hỏi là gần như phải đào tạo lại để đáp ứng được theo yêu cầu của doanh nghiệp.
Còn đối với nghề nông nghiệp, tỷ lệ có việc làm thì rất là cao.
Tuy nhiên ở đây việc làm keo chủ yếu lại làm ở gia đình là chính.
Và cũng có những cái hiệu quả.
Về mặt kinh tế rồi thu nhập được nâng lên.
Rồi kiến thức qua cái việc học sau đào tạo.
Thì gần như được hội viên nông dân đánh giá rất là tốt.
Anh Ngô Văn Linh sau thời gian được học nghề của hội nông dân.
Đã được cấp chứng chỉ để làm ở các nhà hàng, làm bếp và phục vụ.
Tích cóp được chút vốn liếng và kinh nghiệm.
Anh đã quyết định mở nhà hàng để tự mình làm chủ bản thân và nâng cao kiến thức.
Sau 2 năm tự kinh doanh.
Giờ đây nhà hàng anh đã có lượng khách ổn định, thu nhập.

Thì tôi cũng vẫn hỗ trợ các em đó là đi xin cho các em nó.
Tìm được công việc nó ổn định ở các cửa hàng pha chế cà phê. Thực hiện quyết định số 1956 của Chính phủ về đào tạo nghề lao động nông thôn thì trong một vài năm trở lại đây, trong khoảng 5 năm trở lại đây thì về cơ bản thanh niên làm cơ bản tương đối tốt.
Hàng năm chúng tôi thường thường mở được từ 2 lớp đào tạo nghề.
Vâng, và qua cái lớp đào tạo nghề này thì cơ bản là giải quyết một phần nào đó.
Cho người nông dân sau khi được chuyển đổi từ đất nông nghiệp.
Sau khi bị thu hồi chuyển sang một cái việc làm.
Và cơ bản cũng tạo việc làm cho một bộ phận nông dân.
Và cơ bản là tương đối tốt.
Để công tác đào tạo nghề ngày một đạt kết quả cao hơn.
Công tác này phải được gắn với thực tế hơn.
Gắn với các doanh nghiệp, những đơn vị trực tiếp cần lao động.
Ví dụ như các trường hợp muốn đào tạo về may công nghiệp.
Thì liên hệ với các cơ sở sản xuất may đo.
Hoặc về pha chế thì chúng ta đến các cơ sở đó để được thực hành.
Học viên vừa có nhiều thời gian thực hành.
Vừa gắn trực tiếp với nhu cầu lao động của các doanh nghiệp.
Liên quan đến cái định hướng nghề.
Thì hiện nay thì cái do nhu cầu xã hội.
Nhiều các đối tượng các cháu sau khi học xong.
Đi ra thì lại quay về học nghề.
Và chúng ta nên chính sách.
để chính sách chúng ta nên phân luồng luôn
Ngay thời cấp 2, sau khi các cháu học hết cấp 2.
Thì chúng ta nên hướng các cháu.
Trong 3 năm học cấp 3 thì có thể hướng đào tạo nghề luôn.
Để các cháu sau khi học hết cấp 3.
Có thể ra trường tự động tự kiếm việc cho mình.
Để nâng cao hơn nữa chất lượng dạy nghề.
Ở nông thôn trong thời gian tới.
Cần có sự phối hợp thống nhất cao.
Trong việc tuyên truyền, phổ biến.
Và triển khai công tác đào tạo nghề.
Cho lao động nông thôn, công tác tổ chức đào tạo.
Được các cơ sở dạy nghề.
Các quận, huyện, thị xã triển khai.
Thực hiện nghiêm túc, chặt chẽ.
Lấy chất lượng hiệu quả đào tạo đặt lên hàng đầu.
Ý thức trách nhiệm của người lao động.
Khi tham gia học nghề cũng thay đổi.
Việc chấp hành kỷ luật học tập.
Được tốt hơn. Có như vậy.
Việc tổ chức các lớp sơ cấp.
Nghề nông nghiệp cho lao động nông thôn.
Mới thực sự góp phần thực hiện công tác.
Đào tạo nghề gắn với tạo việc làm tại chỗ, tại địa phương.
Thúc đẩy việc chuyển dịch cơ cấu.
Lao động, thực hiện chương trình xây dựng.
Nông thôn mới và chương trình giảm nghèo.
Thưa quý vị và các bạn, để chuẩn bị cho việc.
Xây dựng đường đua công thức 1 Grand Prix.
Hà Nội phục vụ cho giải đua F1.
Vào tháng 4 năm 2020.
Những ngày qua, công tác giải phóng.
Mặt bằng được khẩn trương triển khai.
Về cơ bản, hầu hết người dân đều ủng hộ.
Chủ trương của thành phố. Tuy nhiên.
Một bộ phận nhỏ hộ dân đang sinh sống.
Tại phường Phú Đô còn nhiều băn khoăn.
Sau đây là ghi nhận của chúng tôi.
Mời quý vị và các bạn theo dõi.
Sau khi Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hà Nội có quyết định phê duyệt.
Quy hoạch chi tiết đường đua công thức 1.
Grand Prix Hà Nội với tổng diện tích.
Hơn 88 hectare nằm trên địa bàn.
Bốn phường của quận Nam Từ Liêm là.
Phú Đô, Mễ Trì, Mỹ Đình 1.
và Mỹ Đình 2. Những ngày này.
Công tác giải phóng mặt bằng phục vụ.
Công tác thi công xây dựng đường đua F1.
Đang bước vào giai đoạn nước rút.
Hiện một số khu vực đã hoàn thành giải phóng.
Mặt bằng và đang tiến hành thi công xây dựng.
Với mục tiêu đảm bảo tiến độ.
Gia đình ông Nguyễn Hữu Cơ.
Là cựu chiến binh sinh sống.
Tại đây đã hơn 10 năm sau khi.
Nghe thông tin khu đất mình sinh sống nằm.
Trong diện phải giải phóng mặt bằng, phục vụ.
Cho dự án đường đua F1 của thành phố.
Cả gia đình ông đều rất hoang mang.
Lo lắng. Không chỉ riêng gia đình ông.
Mà nhiều hộ dân sinh sống ở các tổ dân phố.
Thuộc phường Phú Đô không khỏi.
Băn khoăn, lo lắng. Mặc dù những hộ dân.
Sinh sống ở khu vực này đã sinh sống lâu năm.
Đã có quá trình cải tạo khu đất trống.
Thành nhà ở. Tuy nhiên, đất lại.
Chưa được cấp sổ đỏ. Vì vậy.
Theo quyết định của nhà nước, các hộ dân này.
Sẽ không được nhận tiền đền bù mà chỉ được.
Hỗ trợ một số tiền để di rời.
Sang khu vực khác.
Chúng tôi ở đây là đã.
Hơn chục năm rồi.
Thì bây giờ có cái trường đua.
F1 về đây. Thì chúng tôi ở đây là.
chúng tôi rất hoang mang hiện nay chúng tôi cũng chưa nắm được
Một văn bản chính thức nào cả, nhưng mà chúng tôi dân chúng.
Ở đây là hiện nay là đang hoang mang.
Nó hoang mang thì trường đua F1.
Về đây lấy mà thì.
Sau này rồi chúng tôi không biết là di chuyển.
Đi đâu chúng tôi cũng chấp hành.
Chế độ chính sách của nhà nước có nghĩa là.
Khi nhà nước lấy.
Cái đường trường đua F1 vào đây thì chúng tôi cũng.
Nhất trí là chúng tôi sẽ di chuyển.
Đi chúng tôi chấp hành tốt. Thế nhưng mà.
Rồi giải quyết cho chúng tôi chỉ kiến nghị.
Rằng giải quyết cho bao nhiêu hộ dân của chúng tôi ở đây.
Là sẽ đi về đâu ở.
Rồi con cháu học hành tương lai.
Của các cháu làm sao nên là rất.
Khó khăn hiện nay rất khó khăn là như vậy.
Tôi thì là rất mong muốn là.
Mọi người dân.
Có cái thông báo cho toàn dân.
Và chăm lo đến dân.
Đấy, nếu như dự án mà.
Nếu như dự án mà.
Chạm vào các cái.
Dân nơi dân đang ở.
Đang ở sinh sống ấy.
Nguyện vọng của dân là.
Cũng phải lên lo cho dân.
Một cái nơi ăn chốn ở.
Được biết, cấu trúc đường đua xe F1.
Sẽ ôm trọn khu liên hợp thể thao.
Mỹ Đình và một số tổ dân phố.
Ở phường Phú Đô.
Với chiều dài 5,565 km.
Hiện nay, công tác.
Giải phóng mặt bằng, thi công dự án.
Đang được tiến hành hết sức khẩn trương.
Về cơ bản, các hộ dân ở đây đều ủng hộ.
Chủ trương của thành phố Hà Nội.
Về xây dựng đường đua F1.
Tuy nhiên, người dân mong muốn.
Các cơ quan chức năng, đặc biệt.
Về phía chính quyền cần phải có thông báo.
Hoặc tổ chức gặp mặt người dân.
Để thống nhất trước thời gian và nội dung cụ thể.
Việc di rời phục vụ giải phóng mặt bằng.
Thi công dự án để tránh gây hoang mang.
Lo lắng cho người dân.
những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi
Sinh sống còn con còn cháu học hành này khác.